Từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 20 tháng 4, thí sinh trên cả nước khai phiếu đăng ký tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Và xét tuyển đại học cao đẳng trung cấp năm hai nghìn hai mươi.
Năm nay thí sinh phải đăng ký đồng thời việc dự thi trung học phổ thông với xét tuyển sinh.
Vì vậy, thí sinh cần lưu ý những chi tiết khi khai phiếu dự thi để tránh những sai sót đáng tiếc.
Về cơ bản, mẫu phiếu năm nay vẫn tương tự như năm trước.
Mỗi thí sinh phải khai đủ hai phiếu.
Hai phiếu này có nội dung như nhau và khi nộp thì nộp phiếu số 1, giữ lại phiếu số 2.
Mỗi phiếu có 4 mục lớn gồm thông tin cá nhân, thông tin đăng ký dự thi.
Thông tin để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và thông tin dùng để xét tuyển sinh vào đại học, cao đẳng, trung cấp, nhóm ngành đào tạo giáo viên.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép thí sinh đăng ký nhiều nguyện vọng mà không giới hạn.
Tuy nhiên cần lưu ý, các nguyện vọng phải được sắp xếp theo thứ tự ưu tiên.
Trong đó nguyện vọng 1 là ưu tiên cao nhất.
Sau hoàn tất khai phiếu, thí sinh đang học lớp 12 sẽ nộp phiếu đăng ký dự thi ngay tại trường nơi đang học.
Thí sinh tự do nộp phiếu tại các phòng giáo dục và đào tạo.
Khi nhận giấy báo dự thi, các em cũng sẽ tuân thủ theo quy trình này.